Sở Giao thông Vận tải tp Hồ Chí Minh vừa công bố danh sách 495 tuyến đường, đoạn đường hạn chế thi công đào đường vào ban ngày.
Ngoài huyện Cần Giờ, các tuyến đường nằm rải rác tại 23 quận huyện còn lại.
Tại các đoạn đường hạn chế đào xới, các đơn vị được phép thi công trên vỉa hè.
Tuy nhiên chỉ được thi công dưới lòng đường từ sau 23 giờ hôm trước đến 5 giờ hôm sau.
Khi phát sinh những trường hợp khẩn cấp, cần thiết phải thi công, các bên liên quan cần xin ý kiến Sở Giao thông Vận tải và Ủy.
Các quận huyện chủ quản tuyến đường. Danh mục các tuyến đường đoạn đường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hạn chế đào đường trong năm 2020 gồm 495 tuyến đường ở cả 24 quận huyện.
Bao gồm các đoạn quốc lộ đi qua địa bàn thành phố, đường nội đô, đường ngoại thành, tỉnh lộ, đường nối, đường nhánh.